Công tác bởi những áp lực công việc và ám ảnh về nghề.
Nhưng có những người chiến sĩ đã ở lại.
Lặng lẽ góp sức cho những vụ án.
Cần mẫn với những nhiệm vụ bắt bệnh.
Tìm ra lời giải đáp đúng đắn.
Cho cái chết của nạn nhân.
Môi trường kỹ thuật hình sự.
Như các đồng chí đã biết là rất khó khăn.
Vất vả cho nên là.
Chúng ta phải rèn luyện.
Tu dưỡng cái phẩm chất đạo đức.
Và đối với những vụ việc.
Mà nó xảy ra đối với những cái điều kiện nó khó khăn.
Thì chúng ta không ngại khó ngại khổ.
Và cũng thường xuyên phải.
Học tập nâng cao cái trình độ.
Chuyên môn, học tập về vấn đề.
Chính trị pháp luật để nâng cao.
Cái nhận thức của chúng ta lên.
Thì mới đáp ứng cái yêu cầu hiện tại.
Và cũng như lâu dài sau này.
Trong công tác kỹ thuật hình sự.
Tình yêu nghề.
Lòng trắc ẩn trước mỗi kiếp phận con người.
Sẽ tiếp tục cùng các anh.
Trên hành trình đi tìm sự thật.